Những năm gần đây, do nhu cầu của thị trường ẩm thực trong nước ngày càng phong phú.
Hạt dổi trở thành gia vị đặc sản ưa thích của nhiều người.
Với ưu điểm không mất nhiều công chăm sóc, sản phẩm là hạt dễ thu hoạch bảo quản.
Chính vì vậy, cây dổi đã và đang trở thành cây trồng chủ lực.
Mang lại nguồn thu nhập cao cho người dân.
Đây là hướng đi giúp xóa đói giảm nghèo và tiến tới làm giàu của người dân.
Xã Trí Đạo, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Gia đình anh Bùi Văn Lanh năm nay thu hoạch đạt trên 2 tạ hạt và ươm gần 4 vạn cây rổi giống.
Với giá 500.000 đồng một kg hạt tươi và gần 2 triệu đồng một kg hạt khô.
Đã cho gia đình anh thu nhập trên 300 triệu đồng một năm.
Nhờ cây rổi, cuộc sống của gia đình anh Lanh đã có nhiều thay đổi.
Vật dụng cơ bản trong gia đình đã được mua sắm và có điều kiện hơn để chăm lo cho con cái học hành.
Cách đây là 10 năm về trước.
Bắt đầu là cây dồi này là đưa trên cái thị trường ấy là có giá trị, là bắt đầu là phát triển kinh tế.
Là một trong những người phát triển ươm, ghép giống rổi đầu tiên của xã Trí Đạo.
Nên khách hàng tin tưởng lựa chọn cây giống của gia đình ông Bùi Văn Bun và đặt hàng.
Ngoài ra, ông cũng sẵn sàng đến tận vườn để hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật trồng.
Chăm sóc cây rổi cho người đến mua.
Hiện gia đình ông Bun nhận hợp đồng chuyển giao kỹ thuật trồng dổi.
Cho nhiều khách hàng đến từ các tỉnh Lai Châu.
Sơn La và cả các tỉnh vùng Tây Nguyên.
Viện Khoa học Lâm nghiệp thì về là ghép rồi chuyển đổi cái cây ghép cho bà con, dạy bà con.
Từ đấy rồi bà con ở xóm một là ươm, hai là ghép.
Kế hoạch của Ủy ban nhân dân thì tới đây thì tiếp tục để mà đẩy mạnh chỉ đạo trồng mới các cái đất bãi bằng.
Và đẩy mạnh cái công tác là ươm.
Ghép và tìm các cái đầu mối để mà bao tiêu sản phẩm, đặc biệt là cái cây ươm và cây ghép.
Khi cây rổi ở rừng tự nhiên không còn nhiều, hạt rổi Chí Đạo đã trở thành đặc sản.
Bởi chữ lượng tinh dầu cao và mùi vị thơm.
Giá trị của cây dổi được khẳng định khi nhãn hiệu tập thể hạt dổi Lạc Sơn.
Được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận bảo hộ ngày 18 tháng 12 năm 2014.